Đây là những trường hợp nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên được phát hiện ngoài cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như tại Việt Nam.
Thông tin này ngay lập tức đã thu hút sự chú ý của cộng đồng cư dân mạng.
Nhiều người lo ngại nếu không được kiểm soát chặt chẽ thì rất có thể nguy cơ bùng phát làn sóng dịch mới tại thành phố Hồ Chí Minh là rất cao.
Bởi Omicron là biến chủng có tốc độ lây lan rất nhanh.
Cùng với đó thì dư luận cũng truyền đi những thông điệp về việc người dân cần chủ động ứng phó phòng bệnh.
Cụ thể, ngày 15 tháng 1, Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an tiếp nhận một số mẫu bệnh phẩm chuyển đến từ một phòng khám.
Đề nghị xét nghiệm real time PCR trên các bệnh nhân có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Kết quả xét nghiệm bằng quy trình TaqPath tại Bệnh viện 30 tháng 4 phát hiện gen S bất thường.
Tiếp tục giải trình tự gen tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm khẳng định ba bộ gen này thuộc biến chủng Omicron.
Cả ba trường hợp nhiễm đều thuộc nhóm người đi ăn với người phụ nữ 41 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Từ Mỹ nhập cảnh ngày 7 tháng 1 tại sân bay Cam Ranh và được cách ly tại khách sạn ở Nha Trang.
Xét nghiệm PCR hôm 9 tháng 1 kết quả âm tính.
Điều lo ngại về việc xuất hiện các ca nhiễm biến chủng mới trong cộng đồng.
Cuối cùng cũng đã xuất hiện.
Bây giờ mà truy vết thì cũng đã hơn 8 ngày rồi.
Thật lo lắng, hy vọng sẽ ngăn chặn được sớm.
Trong giai đoạn thành phố mở cửa, người dân giao lưu tiếp xúc nhiều.
Nên khó để ngăn chặn triệt để được mọi nguy cơ lây nhiễm.
Chúng ta vẫn không nên chủ quan, xem thường Covid.
Chúng ta vẫn đang bình thường mới, chứ chưa phải cuộc sống đã bình thường như lúc chưa có dịch.
Cụ thể, những trường hợp nhập cảnh nên tự giác đi thẳng về nơi cư trú.
Tuân thủ nghiêm quy định của chính quyền.
Người thân cũng hạn chế tiếp xúc gần trong thời gian người đó đang phải cách ly y tế theo quy định.
Như vậy mới tránh lây lan ra cộng đồng.
Tối 19 tháng 1, Bộ Y tế công bố thành phố Hồ Chí Minh thêm 38 ca Omicron.
Nâng tổng số ca nhiễm chủng mới tại thành phố lên 68 và tại Việt Nam lên 109.
Các chuyên gia cảnh báo Omicron lây nhiễm cấp lũy thừa nên cần sớm cắt đứt nguồn lây.
Để chặn nguy cơ bùng phát cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang yêu cầu các lực lượng chức năng thần tốc truy vết, khoanh vùng dịch tễ.
Không quá hoang mang, lo lắng, nhưng để tránh làn sóng dịch mới.
Cộng đồng mạng kêu gọi tất cả mọi người, những ai có tiền sử dịch tễ liên quan.
Nên tự chủ động khai báo để bảo vệ sức khỏe chung cho cộng đồng.
Cũng như cho gia đình và chính bản thân.
Nguy cơ số ca bệnh mới nhiễm trên địa bàn thành phố và các tỉnh thành khác tăng nhanh.
Về số ca mới mắc Omicron theo thời gian tới là điều khó tránh.
Vấn đề bây giờ là mọi người nên thực hiện tốt 5K, nhất là đeo khẩu trang và giãn cách.
Bà con nên hạn chế ăn uống, tụ tập đông người, cố gắng để Việt Nam khỏe mạnh.
Ai có sớm trình báo đi bà con ơi, không nó lây lan ra cộng đồng thì nguy hiểm.
Để ngăn chặn làn sóng dịch của biến chủng mới COVID-19 không tràn vào Việt Nam.
Đông đảo cư dân mạng đều cho rằng quan trọng nhất đó là ý thức.
Tinh thần tự giác phòng chống dịch của mỗi người.
Bên cạnh đó, cộng đồng mạng mong muốn tiến độ tiêm bao phủ vaccine mũi 3 cho người dân.
Sẽ được đẩy nhanh hơn nữa.
Mặc dù tỷ lệ trích mũi 3 của thành phố Hồ Chí Minh khá cao.
Nhưng mọi người hãy cẩn thận, vẫn nghiêm túc tuân thủ 5K.
Mong tất cả chúng ta đón Tết Nhâm Dần vui vẻ, bình an.
Biến chủng này lây lan rất nhanh, mọi người nên hết sức thận trọng.
Tôi thấy nhiều người có tâm lý chủ quan, muốn bị nhiễm để không bị nữa.
Nhưng đó là sai lầm vì di chứng Covid tôi đã chứng kiến bạn bè và đồng nghiệp rồi.
Covid chỉ biến mất khi ai cũng ý thức và thực hiện tốt 5K.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Tp Hcm cho biết.
Giải pháp hiệu quả nhất để hạn chế nhiễm bệnh, diễn tiến nặng của người thuộc nhóm nguy cơ.
Là sớm bao phủ vaccine mũi 3 cho cộng đồng, giảm nguy cơ bệnh diễn tiến nặng, giảm áp lực quá tải bệnh viện.
Bộ Y tế nhận định dịch COVID-19 chưa thể kiểm soát được hoàn toàn trong năm 2021.
Có thể xuất hiện các biến chủng mới làm cho dịch diễn biến phức tạp, khó lường hơn.
Tiểu mục cư dân mạng cùng nhiều thông tin thời sự khác sẽ được truyền hình Công an Nhân dân cập nhật thường xuyên.
Hãy tiếp tục theo dõi, tương tác với chúng tôi và đừng quên chia sẻ quan điểm, suy nghĩ của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.